Tại khu di tích quốc gia đặc biệt Tân Trào, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Ban chỉ đạo các chương trình mục tiêu quốc gia Bộ Quốc phòng đã tổ chức lễ phát động hành trình.
Quân đội chung tay vì người nghèo.
Tại lễ phát động, Thượng tướng Trần Quang Phương, Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị đề nghị các đơn vị.
Tiếp tục làm tốt việc quán triệt, tuyên truyền sâu rộng để cán bộ chiến sĩ trong toàn quân.
Nhận thức đúng, hiểu sâu sắc về mục đích, ý nghĩa của hành trình, bảo đảm chặt chẽ đạt mục đích.
Yêu cầu đề ra, đồng thời giữ vững tăng cường mối quan hệ đoàn kết, thống nhất với cấp ủy.
Chính quyền và nhân dân địa phương. Đồng chí đề nghị cấp ủy chính quyền, các ban ngành đoàn thể.
Và nhân dân các địa phương tiếp tục quan tâm phối hợp và tạo điều kiện giúp đỡ để hành trình.
Được triển khai thực hiện có hiệu quả, để lại dấu ấn sâu sắc, hướng tới kỷ niệm 30 năm.
Ngày hội Quốc phòng toàn dân, 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.